Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương.
Tổng công ty cổ phần bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco và Thành phố Hồ Chí Minh, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng.
Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương, Phan Chí Dũng, cựu vụ trưởng vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng Phòng Phát triển Hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh.
Tại phiên phúc thẩm diễn ra sáng nay, chỉ có hai bị cáo Phan Chí Dũng và Lâm Nguyên Khôi có mặt tại tòa.
Trong phần thủ tục, hội đồng xét xử cho biết trước khi phiên tòa diễn ra, tòa phúc thẩm nhận được đơn xin hoãn phiên tòa của bị cáo Vũ Huy Hoàng do bị cáo đang mắc bệnh phải điều trị ở bệnh viện Hữu Nghị.
Bị cáo Lê Quang Minh cũng có đơn xin hoãn phiên tòa với lý do bị cách ly y tế.
Sau khi thảo luận, Hội đồng phúc thẩm cho biết đã xem xét việc vắng mặt, có mặt của các bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án, từ đó quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên phúc thẩm sẽ được mở lại trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này, tuyên phạt cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng 11 năm tù, Phan Chí Dũng 9 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Lâm Nguyên Khôi bị phạt 4 năm 6 tháng tù, Lê Quang Minh 3 năm 6 tháng tù cùng về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.